Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu Hạ viện Vương quốc Maroc do ngài Habib El Malki.
Chủ tịch Hạ viện dẫn đầu và phu nhân thăm chính thức Việt Nam từ ngày 16 đến ngày 22 tháng 12 năm 2015.
Sáng nay ngày 18 tháng 12, lễ đón chính thức Chủ tịch Hạ viện Habib El Malki và đoàn đại biểu Hạ viện Vương quốc Maroc đã diễn ra trang trọng tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì lễ đón.
Ngày sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Việt Nam và Maroc thiết lập quan hệ ngoại giao từ những năm 1961, hiện quan hệ chính trị giữa hai nước đang phát triển tốt đẹp.
Trong những năm qua, Maroc luôn dành sự ủng hộ cho Việt Nam tại các diễn đàn quốc tế.
Maroc ủng hộ Việt Nam ứng cử làm ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Hội đồng Nhân quyền, Hội đồng Kinh tế Xã hội công nhận kinh tế thị trường đầy đủ cho Việt Nam.
Tuy nhiên, hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước mới chỉ dừng ở con số khiêm tốn.
Thương mại hai chiều chỉ đạt 190 triệu đô la Mỹ trong năm 2016, chưa tương xứng với tiềm năng và mong muốn của hai bên.
Vì vậy, chuyến thăm chính thức của đoàn đại biểu Hạ viện Vương quốc Maroc tới Việt Nam lần này.
Có ý nghĩa to lớn trong việc tăng cường quan hệ hữu nghị giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Có phần quan trọng thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Maroc.
Nhất là khi Maroc đã trở về với ngôi nhà chung của.
Liên minh châu Phi vào ngày 31 tháng 1 năm 2017, sau 33 năm rút khỏi tổ chức này.
Cùng với việc Maroc vừa được bầu vào vị trí phó chủ tịch của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 72.
Từ tháng 9 năm 2017 đến tháng 9 năm 2018.